Sáng nay, đồn biên phòng Tri Lễ, tỉnh Nghệ An phối hợp với lực lượng chức năng đã triệt phá thành công tụ điểm buôn bán trái phép chất ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 3 bánh heroin. Tại bản Tổng Hốc 2, xã Hữu Khuông, huyện Tương Dương, lực lượng biên phòng Nghệ An phối hợp với cơ quan chức năng đã mật phục và bắt quả tang tại nhà đối tượng và.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé